Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm gồm 9 đối tượng hoạt động tổ chức đánh bạc đánh bạc trên mạng Internet.
Dưới hình thức là cá độ bóng đá, mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với quy mô lớn do đối tượng Lê Văn Thắng tức Thắng Đấu và Nguyễn Thanh Nam tức Nam Báo cầm đầu.
Theo tài liệu điều tra, Thắng Đấu là tổng nhận số lô số đề từ các đại lý dưới quyền của mình.
Để qua mắt lực lượng công an, đường dây của Thắng và Nam hoạt động chủ yếu trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo và Telegram.
Toàn bộ thông tin giao dịch cuộc gọi sau đó đều được thu hồi, gây khó cho công tác thu thập dữ liệu để điều tra.
Từ đầu năm 2021 cho đến nay, tổng số tiền giao dịch đánh bạc của các đối tượng là khoảng 600 tỷ đồng.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phần tuyên án đối với.
trong đối tượng đánh bạc của các đối tượng
Đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng và nhận hối lộ.
Tại phiên tòa tuyên án ngày thứ hai, hội đồng xét xử đã công bố phần tóm tắt nội dung vụ án.
Và đề nghị Viện Kiểm sát tỉnh về tang tài vật thu giữ trong vụ án.
Theo cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân xác định các bị cáo Đào Ngọc Viễn, Phan Thanh Hữu, Nguyễn Hữu Tứ.
Và 70 bị cáo khác phạm tội buôn lậu, bị đề nghị mức án cao nhất là 17 năm tù.
Trong đó, cáo trạng xác định các bị cáo đã cùng nhau góp vốn, chung sức, giúp sức buôn lậu xăng.
Từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng, tương đương với số tiền hơn 2,6 nghìn tỷ đồng.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thụy nguyên là đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan cũng bị đề nghị mức án từ 15 đến 16 năm tù.
Về tội nhận hối lộ với số tiền hơn 830 triệu đồng.
Tại tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đề nghị các bị cáo nộp lại hơn 400 tỷ đồng sung công quỹ nhà nước.
Dùng ảnh nóng để đe dọa tống tiền người tình, đối tượng Lê Thanh Tuấn, quốc tịch Đức, tạm trú tại thành phố Biên Hòa.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, Tuấn và một người phụ nữ có quan hệ tình cảm từ năm 2000.
Trong thời gian Tuấn ở nước Đức thì cả hai vẫn liên lạc với nhau.
Nhiều lần Tuấn yêu cầu người phụ nữ chụp ảnh nóng gửi qua mạng xã hội.
Sau đó Tuấn đã lưu lại các hình ảnh của người tình trong máy điện thoại.
Đến năm 2019, Tuấn về Việt Nam, sau đó cả hai chia tay.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2021 cho tới ngày 5 tháng 12 năm 2022.
Tuấn liên tục đe dọa ép buộc người phụ nữ trên đưa số tiền là 900 triệu đồng.
Nếu không đưa thì sẽ tung hình ảnh nóng trên mạng xã hội.
Khi Tuấn đang nhận 200 triệu đồng của bị hại thì đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng dùng dao đâm chết người sau khi xảy ra mâu thuẫn tại một quán ăn đêm.
Ở thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Cụ thể vào tối ngày 5 tháng 12, sau bữa nhậu, Lưu Hải Dương cùng với nhóm bạn đi ăn đêm.
Thì gặp nhóm của Lê Công Tuấn tại quán.
Do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm của Dương đã cầm ghế lao vào đánh Tuấn.
Tuấn trở về nhà lấy dao, quay trở lại đâm một nhát trúng vào bắp tay trái của Dương khiến Dương tử vong.
Đối tượng Tuấn từng có tiền án 3 năm 6 tháng tù giam về tội cướp tài sản.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Hoàng Văn Minh trú tại tỉnh Nam Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Vào tối ngày 16 tháng 8, Minh đã điều khiển xe máy chở bạn lưu thông trên đường Hà Huy Tập.
Đến ngã tư Điện Biên Phủ thì bị tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính.
Minh tăng ga bỏ chạy.
Khi thấy xe của tổ công tác áp sát, Minh đã dùng chân đạp đầu xe và cố chạy tiếp.
Gặp xe của chiến sĩ cảnh sát cơ động chắn ngang đường, Minh vẫn không dừng mà tăng ga.
Đâm thẳng khiến hai xe ngã xuống đường.
Ngay lập tức Minh bị khống chế và đưa về cơ quan công an làm việc.
Công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội đang phối hợp với các đơn vị chức năng.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy khiến một người tử vong.
Cụ thể vào rạng sáng ngày hôm qua, đám cháy xảy ra tại nhà bà Nguyễn Thị Liên.
Ở địa chỉ số 29A Phùng Khắc Khoan, phường Quang Trung, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để chữa cháy.
Đến khoảng 4 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã khiến một người tử vong, 6 người được giải cứu.
Hiện thiệt hại về tài sản và nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.
Từ ngày 15 tháng 12 năm nay đến hết ngày 12 tháng 3 năm sau.
Bốn đoàn kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm của thành phố Hà Nội sẽ thanh kiểm tra.
Tập trung vào các nhóm sản phẩm tiêu thụ nhiều trong dịp Tết, lễ hội.
Và có yếu tố nguy cơ cao là nghề chế biến thực phẩm.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu các đoàn thanh kiểm tra an toàn thực phẩm.
Khi phát hiện vi phạm phải xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tuyệt đối không để sản phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đúng quy định về ghi nhãn hoặc có vi phạm khác.
Lưu thông trên thị trường, không để cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ ăn uống.
Thức ăn đường phố không bảo đảm an toàn thực phẩm tiếp tục hoạt động.
Khi chưa thực hiện biện pháp khắc phục hiệu quả.
Thưa quý vị, năm 2022, để hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Công an tỉnh Hải Dương đã đề ra các nhiệm vụ trọng tâm và giải pháp đột phá.
Trong đó, với phương châm năm rõ, rõ người, rõ việc, rõ tiến độ, rõ kết quả và rõ trách nhiệm.
Từ lãnh đạo chỉ huy đến cán bộ cơ sở đều ý thức chủ động trong thực hiện nhiệm vụ.
Vì vậy, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật đạt hiệu quả rõ rệt.
Năm 2022, hàng loạt các vụ án lớn trên địa bàn tỉnh Hải Dương được triệt phá.
Đánh sập đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc theo hình thức.
Đa cấp với số tiền giao dịch trên 2.000 tỷ đồng.
Triệt phá chuyên án, bắt giữ nhóm đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ trên 12 kg ma túy tổng hợp.
Triệt phá chuyên án tín dụng đen quả ép, bắt đồng loạt 29 đối tượng.
Trên địa bàn 8 huyện, thị xã, thành phố với số tiền cho vay gần 100 tỷ đồng.
Và cả những vụ án chưa từng có tiền lệ với phương châm đánh một vụ.
Cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Như bắt giữ hai chủ tịch hội đồng quản trị của hai doanh nghiệp lớn nhất.
Trên địa bàn tỉnh, nhiệt điện Phả Lại và xi măng Hoàng Thạch.
Nâng cao cái hiệu quả của công tác nghiệp vụ cơ bản.
Xuyên suốt theo cái hệ lực lượng từ công an cấp xã đến công an huyện đến công an tỉnh.
Chính cái việc kiểm tra nâng cao chất lượng hiệu quả.
Ban hành nghị quyết chỉ đạo nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản.
Là việc then chốt dẫn đến.
Kết quả thành tích công tác tốt trong cái lĩnh vực này trong năm vừa qua.
Bên cạnh đó, để đẩy mạnh công tác trấn áp tội phạm.
Năm 2022, 36 tổ công tác đặc biệt gọi là tổ công tác 151 được thành lập.
Tham gia tuần tra kiểm soát tuyến giao thông trên các tuyến đường bộ.
Khu vực công cộng, địa bàn trọng điểm.
Chúng tôi rất mừng khi sinh hoạt ở trong gia đình của người dân cũng cảm thấy yên tâm.
Chúng tôi rất mong các đồng chí công an.
Cũng như là các lực lượng ra quân thường xuyên, không kể thời gian để trấn áp tội phạm.
Để đảm bảo cuộc sống bình an cho nhân dân.
Từ sự ủng hộ của nhân dân, 18 mô hình có tính sáng tạo.
Mang lại hiệu quả cao, huy động sức dân trong công tác tự phòng, tự quản.
Tiếp tục được lan tỏa như mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Việc phòng cháy chữa cháy này thì là một cái việc rất là quan trọng.
Do vậy là khi chúng tôi được cái cơ quan.
Các cấp tuyên truyền vận động thì chúng tôi đã họp lại bà con lối xóm.
Thì toàn bộ các thành viên đều hưởng ứng nhất trí rất là cao.
Cho nên khi đưa ra cái việc này đấy thì toàn thể là các thành viên trong xóm là rất đồng lòng ủng hộ.
Rất là vui vẻ.
Do vậy đây cũng là một cái việc rất là đoàn kết trong xóm nữa, tăng thêm cái đoàn kết trong xóm nữa.
Chủ động từ cơ sở với phương châm phòng ngừa là chính.
Năm 2022, Công an tỉnh Hải Dương đã tập trung triệt xóa.
Và làm tan giã 28 trên 28 nhóm đối tượng manh nha hình thành ổ nhóm tội phạm.
Góp phần kéo giảm 36,7% số vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
So với cùng kỳ năm 2019, tạo môi trường an ninh an toàn cho phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Công an tỉnh đã là nòng cốt tham mưu giúp cho cấp ủy chính quyền tỉnh.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự, tấn công trấn áp các tội phạm.
Và không để các cái điểm.
Xảy ra, đặc biệt là cái việc mà đảm bảo an ninh trật tự.
Và đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các chuyến công tác và làm việc.
Của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các cái sự kiện chính trị tổ chức diễn ra.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương. Thế và qua đó cũng đảm bảo cái điều kiện.
Để phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trên cơ sở những kết quả đạt được, Công an tỉnh Hải Dương tiếp tục tổ chức.
Các đợt ra quân tấn công trấn áp tội phạm, phối hợp chặt chẽ các đơn vị liên quan.
Chủ động nắm tình hình từ xa, từ sớm và ngay từ cơ sở.
Phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết lành mạnh, an toàn.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến chiều ngày 6 tháng 12 thì mưa lũ tại khu vực Trung Bộ đã làm 5 người chết.
Trong đó Thừa Thiên Huế 3 người, Sóc Trăng 2 người và gây ra nhiều thiệt hại về tài sản.
Căn nhà ở An Giang đã bị sập và tốc mái.
903 ngôi nhà bị sập tại Thừa Thiên Huế, Phú Yên.
Hiện nước đã rút hết 10,3 hectare lúa gieo xạ, 4 hectare cây cảnh.
Và 620,3 hectare hoa màu, 1,5 hectare ao nuôi cá bị thiệt hại tại Quảng Nam.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Nam, Phú Yên nhiều tuyến đường bị sạt lở ngập nước.
Để tiếp tục ứng phó với rét đậm rét hại tại khu vực Bắc Bộ và mưa lũ tại khu vực Trung Bộ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố theo.
Dõi chặt chẽ diễn biến thông tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Rét đậm rét hại tại khu vực Bắc Bộ, Trung Bộ và gió mạnh, sóng lớn trên biển.
Để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.